Dạng sáng ngày 29 tháng 12, chuyến bay thẳng đầu tiên chở gần 160 hành khách và phi hành đoàn.
Từ sân bay Incheon, Hàn Quốc đã đáp xuống sân bay Liên Khương.
Đây là chuyến bay thẳng đầu tiên từ Incheon đến Đà Lạt, mở ra tuyến du lịch mới.
Kết nối thành phố cảng nổi tiếng Hàn Quốc và thành phố hoa Đà Lạt.
Chuyến bay được thực hiện bởi hãng hàng không Eversky phối hợp với Vietjet Air.
Theo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng, chuyến bay này là hình thức khai thác thử đường bay.
Trước khi xúc tiến mở tuyến bay thẳng thường xuyên kết nối Đà Lạt và Incheon.
Dự kiến trong tháng đầu năm 2018, Đà Lạt đón khoảng 4.000 du khách Hàn Quốc xuất phát từ sân bay Incheon.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết, cùng với đường bay trên, địa phương đang xây dựng kế hoạch.
Xúc tiến mở đường bay thẳng phục vụ du lịch giữa Jeju Hàn Quốc và Đà Lạt.